Thông tin từ Bộ Tư lệnh Phòng không Không quân, trường Sĩ quan Không quân và gia đình cho biết.
Lễ viếng hai phi công hy sinh trong vụ máy bay rơi sẽ được tổ chức từ 9 giờ đến 11 giờ ngày 16 tháng 6 năm 2000.
Tức ngày 14 tháng 5 năm Kỷ Hợi, tại nhà tang lễ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa.
Lễ truy điệu và đưa tang hồi 11 h 20 phút ngày 16 tháng 6 năm 2000.
Hỏa táng tại nhà hỏa táng phía Bắc, xã Vĩnh Lương, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
An táng tại nghĩa trang quê nhà hồi 15 h 30 phút ngày 17 tháng 6 năm 2000.
Trước đó, trong khi huấn luyện bay vào lúc 9 giờ 35 phút ngày 14 tháng 6.
Máy bay IAK 52 thuộc Trung đoàn Không quân 920, Trường Sĩ quan Không quân, Quân chủng Phòng không Không quân.
Gặp sự cố bất ngờ trên không dẫn đến tai nạn bay tại địa bàn thôn Dầu Sơn, xã Suối Tân, huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa.
Khiến hai phi công hy sinh là Đại úy Lê Xuân Trường và Trung.
Sĩ Đào Văn Long.